Theo thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải, hiện tại Vietnam Airlines đã lên 4 phương án.
Và chờ đối tác cung cấp dịch vụ để đưa 219 công dân Việt Nam tại Guinea Xích Đạo về nước.
Bộ Giao thông Vận tải cam kết sẽ chỉ đạo các cơ quan, đơn vị ngành hàng không tạo điều kiện thuận lợi nhất có thể.
Về cấp phép bay cũng như giảm các chi phí dịch vụ, đồng thời liên hệ.
Đề nghị nhà chức trách hàng không các nước đối tác hỗ trợ về thủ tục cấp phép.
Tuy nhiên, để bảo đảm việc tổ chức chuyến bay an toàn cũng như phòng chống dịch.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Ngoại giao chỉ đạo cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam.
Tại các nước đề nghị chính quyền sở tại sớm cấp phép bay cho các chuyến bay nhân đạo.
Đưa công dân Việt Nam về nước.